Tại Bắc Kạn, 7 tỉnh Trung du miền núi phía Bắc gồm Bắc Kạn, Thái Nguyên, Phú Thọ, Bắc Giang, Tuyên Quang, Yên Bái và Hòa Bình.
Đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác thi đua khen thưởng năm 2016 và triển khai nhiệm vụ năm hai nghìn mười chín.
Dự hội nghị có đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước, Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Năm 2016, phong trào thi đua và công tác thi đua khen thưởng của các tỉnh trong cụm đã đạt được nhiều kết quả tích cực trên các lĩnh vực.
Tốc độ tăng trưởng kinh tế trung bình trong cụm ước đạt trên.
Thu nhập bình quân đầu người trong cụm đạt trung bình trên 21 triệu đồng một người một năm.
Một số tỉnh có thu nhập bình quân đầu người đạt cao như Thái Nguyên 52 triệu đồng một người một năm.
Tuyên Quang 34 triệu đồng một người một năm.
Đời sống người dân.
Không ngừng được nâng lên.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã biểu dương, chúc mừng những kết quả mà 7 tỉnh Trung du miền núi phía Bắc đạt được trong công tác thi đua khen thưởng.
Đồng thời nhấn mạnh, trong thời gian tới, các tỉnh trong cụm cần nâng cao hơn nữa, đổi mới hơn nữa công tác thi đua khen thưởng.
Gắn phong trào thi đua với các phong trào khác như xây dựng nông thôn mới, xây dựng đời sống văn hóa khu dân cư, học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Cũng tại hội nghị.
Tỉnh Bắc Kạn, Cụm trưởng thi đua khen thưởng năm 2016 đã tặng bằng khen cho 24 cá nhân có thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua khen thưởng.